Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt phá đường dây bán điện thoại giả mạo trên các sàn thương mại điện tử.
Lừa đảo khoảng 7 bị hại tại nhiều địa bàn tỉnh thành trên cả nước, chiếm đoạt khoảng hơn 90 tỷ đồng.
Phương thức lừa đảo của các đối tượng là đăng tải hình ảnh của điện thoại không với chính hãng giá rẻ hơn rất nhiều so với thực tế.
Sau đó giao hàng là sản phẩm giả gồm các cuộn dây sạc, sạc dự phòng, điện thoại có giá rẻ.
Cầm đầu đường dây là Đặng Thị Thêm, chú Hà Nội, cùng chồng là Lê Quang Vinh, chú Thanh Hóa.
Vào năm 2022, Đặng Thị Thêm và Lê Quang Vinh đã thành lập một đường dây hoạt động lừa đảo riêng.
Cơ quan điều tra xác định thêm là mắt xích trong đường dây lừa đảo do Bùi Thị Hương, chú Hà Nội, là đối tượng chủ mưu.
Khám xét tại kho hàng tại khu đô thị Vân Canh, Hà Nội, lực lượng chức năng phát hiện có hàng nghìn hộp điện thoại.
Hàng trăm bộ dây sạc và các thiết bị di động giả mạo và góp phát trực tiếp để bán hàng qua mạng.
Đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố 22 bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thu giữ 20 máy tính các loại, khoảng 3 điện thoại chất lượng kém, hàng giả là công cụ các đối tượng sử dụng.
Để thực hiện hành vi phạm tội cùng nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Bước đầu cơ quan công an xác định đường dây này hoạt động từ năm 2019.
Ước tính lừa đảo khoảng 7.000 bị hại tại địa bàn nhiều tỉnh thành trên cả nước, chiếm đoạt khoảng hơn 90 tỷ đồng.
Làm hợp đồng giả, thậm chí là dàn dựng video clip nhằm lấy lòng tin của nạn nhân.
Đó là thủ đoạn của nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản chuyên nghiệp vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương phát hiện bắt giữ.
Đó là Hồ Hồng Hôn sinh năm 1973, trú tại quận 8 tp hcm, cầm đầu nhóm đối tượng trên.
Theo điều tra, các đối tượng đưa ra các thông tin giả về việc sở hữu đá thiên thạch và sừng tê giác để tìm bán cho những người nhẹ dạ cả tin, chiếm đoạt tài sản có giá trị lớn.
Bằng thủ đoạn cho người bị hại xem các đoạn video được giàn dựng, hình ảnh và các hợp đồng mua bán giả để tạo lòng tin.
Các đối tượng đã tiếp cận rụ rỗ lừa một người dân ở thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương chuyển hơn 3 tỷ đồng để tham gia đường dây mua bán thiên thạch.
Mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng Tô Vũ Tiến, trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Là một trong những đồng bọn của Hồ Hoàng Hôn về hành vi lừa bán sừng tê giác giả cho nạn nhân trên.
Quá trình bắt giữ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cũng đã thu giữ các tăng vật có liên quan đến hành vi lừa đảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can đối với Hồ Hoàng Hôn và Tô Vũ Tiến.
Để tiếp tục xác minh làm rõ xử lý nghiêm theo quy định.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bến Tre cho biết đang tiếp tục điều tra xử lý đối với Lê Trung Hiếu.
Chú huyện Mỏ Cầy Nam, tỉnh Bến Tre về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang Lê Trung Hiếu đang tàng trữ hai túi ni lông chứa chất tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy tại khu vực ấp Phú Khương, xã Phú Lễ, huyện Ba Chi, khám xét nơi ở của Hiếu và khu vực lân cận.
Lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện thu giữ 29 gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng có trọng lượng khoảng 700 gram.
Và 20 viên nén dạng thuốc lắc.
Tiến hành điều tra, Hiếu thừa nhận các chất tinh thể màu trắng là ma túy dạng đá và viên nén là thuốc lắc.
Mua từ một đối tượng không rõ họ tên để bán lại cho các con nghiện.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa truy xét và làm rõ.
Nhóm thanh thiếu niên.
đội cảnh sát hình sự công an quận thanh khê thành phố đà nẵng cho biết đơn vị vừa truy xét và làm rõ
đơn vị vừa truy xét và làm rõ đơn vị vừa truy xét và làm rõ đơn vị vừa truy xét và làm rõ đơn vị vừa truy xét và làm rõ đơn vị vừa truy xét
đội cảnh sát hình sự công an quận thanh khê thành phố đà nẵng cho biết đơn vị vừa truy xét và làm rõ đơn vị vừa truy xét và làm rõ đơn vị vừa truy xét
đội cảnh sát hình sự công an quận thanh khê thành phố đà nẵng cho biết đơn vị vừa truy xét và làm rõ đơn vị vừa truy xét và làm rõ đơn vị vừa truy xét và làm rõ đơn vị vừa truy xét